Hòa chung với không khí kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã diễn ra nhiều hoạt động long trọng và có ý nghĩa. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân. Hơn hai.
Trăm hiện vật hình ảnh về Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được Bảo tàng Hồ Chí Minh tại Thừa Thiên Huế.
Cùng giới thiệu đến công chúng trong dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người.
Triển lãm giới thiệu tới công chúng về chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh từ những góc nhìn khác nhau.
Về cuộc đời, sự nghiệp và nhân cách sống của người, những nét phác họa đặc sắc về chân dung của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mang giá trị to lớn. Cho đến nay, nhiều di sản về người đang được Đảng bộ và nhân dân Thừa Thiên Huế.
Bảo tồn và phát huy giá trị.
Ngày 18 tháng 5, Bảo tàng tỉnh Nam Định đã tổ chức trưng bày Bác Hồ với Đảng bộ và nhân dân Nam Định.
Đây là dịp để mọi tầng lớp nhân dân trong tỉnh, nhất là thế hệ trẻ, hiểu hơn và tôn vinh.
Tri ân công lao vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh với cách mạng Việt Nam.
Khẳng định cuộc đời, sự nghiệp, tư tưởng và đạo đức của người là kim chỉ nam soi đường.
Dẫn dắt sự nghiệp cách mạng của Đảng và đất nước đi đến thắng lợi.
Hoạt động trưng bày sẽ diễn ra từ nay đến hết năm 2020.
Cũng trong ngày 18 tháng 5, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tổ chức tọa đàm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Buổi tọa đàm nhằm tôn vinh, tri ân sâu sắc công lao và cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với Đảng và cách mạng Việt Nam, đồng thời khẳng định vai trò lý luận cách mạng.
Gắn với thực tiễn sâu sắc của tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong việc tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của Đắk Lắk trong tình hình hiện nay.
Tại Lâm Đồng cũng đã diễn ra lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại lễ kỷ niệm, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai cá nhân.
Trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho 25 tập thể và 10 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.